Bão số 7 vừa tan thì lại có cơn bão Kompasu ở phía đông Philippines di chuyển nhanh và dự kiến sẽ đi vào Biển Đông trong khoảng 1 đến 2 ngày tới.
Để chủ động ứng phó với thiên tai, hạn chế thiệt hại, bảo vệ an toàn tính mạng của nhân dân, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện về việc chủ động ứng phó với bão, mưa lũ.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương đảm bảo an toàn cho phương tiện tàu thuyền hoạt động trên biển, cửa sông và tại khu neo đậu.
Đảm bảo an toàn cho người trên lồng bè nuôi trồng thủy sản và các đảo, rà soát sẵn sàng triển khai phương án ứng phó bão, mưa lũ, lũ quét, sạt lở, nhất là sơ tán dân tại khu vực nguy hiểm.
Triển khai phương án bảo vệ sản xuất đê điều hồ đập, bố trí lực lượng, vật tư, máy móc, thiết bị sẵn sàng ứng phó, khắc phục khi có sự cố, kiểm soát, hướng dẫn phân luồng giao thông.
Nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, chủ động bố trí lực lượng, vật tư phương tiện để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Chủ động bố trí lực lượng, phương tiện tại khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất, nhất là khu vực đã từng xảy ra sự cố năm 2020 để kịp thời triển khai sơ tán dân cư, cứu hộ, cứu nạn.